Ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 không chỉ có ý nghĩa thiêng liêng đối với mỗi người dân Việt Nam.
Mà đây cũng là một ngày đặc biệt đối với nhiều người nước ngoài khi đến với nước ta.
Trong ngày đặc biệt thiêng liêng của đất nước hôm nay, cũng đã có nhiều người nước ngoài tại thủ đô Hà Nội.
Bày tỏ những cảm xúc về ngày Tết độc lập của nước ta.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận của chúng tôi.
Ông Mathieu, người Pháp, hiện đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Với ông, Việt Nam như quê hương thứ hai.
Trong ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, ông cùng những người bạn Việt Nam hòa vào dòng người đón chào ngày Quốc khánh.
Đây cũng là dịp để ông hiểu hơn về đất nước và người dân Việt Nam qua những câu chuyện lịch sử.
Không khí ngày Quốc khánh thật tuyệt vời, mọi người đều ra đường và rất vui vẻ.
Đường phố ngập tràn những lá cờ. Sáng nay tôi đã gặp nhiều người mặc áo đỏ sao vàng.
Chúng tôi bày tỏ tình yêu với Việt Nam bằng.
Từ thiện. Trước khi đến Việt Nam, tôi đã biết đến Chủ tịch Hồ Chí Minh, ông nổi tiếng khắp thế giới.
Đến Việt Nam, chúng tôi cảm nhận rõ hơn sự kính trọng mà mọi người dân Việt Nam dành cho Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mọi người gọi ông bằng cái tên gần gũi là Bác Hồ. Tôi cũng thêm yêu mến Việt Nam và kính trọng Bác Hồ.
Trong ngày Quốc khánh của Việt Nam, nhiều người nước ngoài đã đến viếng Lăng Bác.
Đây là dịp để họ tỏ lòng ngưỡng mộ vị lãnh tụ của Việt Nam.
Người mà họ đã được biết đến.
Trong nhiều năm qua.
Thật là vui khi chứng kiến mọi người đưa gia đình đi chơi ở đây.
Ở Australia, chúng tôi không có ngày quốc khánh, chúng tôi chỉ có ngày nước Úc vào 26 tháng 1.
Trong ngày đó, chúng tôi ăn uống và ra biển chơi. Lúc đó là mùa hè, mọi người nghỉ ngơi.
Ở Việt Nam, trong ngày hôm nay, chúng tôi được thấy mọi người mặc đẹp đi viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thật cảm động.
Không khó để nhận ra rất nhiều người nước ngoài đang tham gia vào những hoạt động kỷ niệm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hay chỉ đơn giản là ngắm nhìn khung cảnh ngày Tết độc lập của Việt Nam.
Những bạn bè quốc tế khi đến Việt Nam, bên cạnh công việc, họ luôn muốn tìm hiểu và khám phá đất nước và con người Việt Nam qua những dấu ấn lịch sử.
Ngày Quốc khánh chính là dịp để họ cảm nhận rõ nhất lịch sử Việt Nam qua trải nghiệm của chính mình.
Hôm nay là ngày Tết độc lập của Việt Nam.
Tôi biết Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dẫn dắt thành công để Việt Nam có ngày hôm nay.
Tôi còn biết là ngày 2 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc tuyên ngôn độc lập.
Tất cả mọi người đều xứng đáng được tự do.
Nhân dân Việt Nam đã đấu tranh để giành tự do và đạt được.
Ở đất nước tôi, ngày lễ như thế này là dịp để bày tỏ nét văn hóa của dân tộc và những giá trị đã đạt được của đất nước.
Năm 2017, Việt Nam đón được 12,9 triệu lượt khách quốc tế.
Năm 2018 tăng 26 đến 27%.
Với số lượng khách nước ngoài đến Việt Nam lớn như vậy, nét đẹp của Việt Nam, đặc biệt là lịch sử.
Sẽ được bạn bè Nam Châu kể lại cho người thân sau mỗi chuyến đi.
Trong những ngày lễ lớn như ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tình cảm của những người bạn nước ngoài sẽ là cầu nối để Việt Nam đến gần hơn với.